Người dân tại thôn Cát Hải, xã Tân Hải, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bức xúc phản ánh về tình trạng nguồn nước trong hồ chứa nước của cống số 6.
Nơi một số nhà máy chế biến hải sản thuộc xã Tân Hải, huyện Tân Thành vẫn đang hoạt động, đang chuyển từ màu xanh sang màu hồng tím, bốc mùi hôi thối rất khó chịu.
Có mặt tại hồ chứa nước rộng khoảng 10 hectare, chúng tôi nhận thấy nước trong hồ đang chuyển dần sang màu hồng tím.
Thậm chí dòng nước hồng tím này còn chảy qua cống số 6, tràn sang một khúc sông nơi đang có dân cư sinh sống. Thì trước đây thì nó hơi lạc lạc, giờ thì nó đậm hơn. Còn ví dụ như khoảng tháng 2 tháng nữa thì bắt đầu nó chuyển qua màu khác nữa, hơn mà tím tím tím một tí. Nói chung là nó.
Ngoài hiện tượng nước đổi màu thì không khí nơi đây cũng bị ô nhiễm trầm trọng, bốc mùi hôi thối.
Đặc biệt, nhân viên bảo vệ cống số 6 ở đây cho biết.
Việc xả thải của các nhà máy chế biến.
Hải sản này hầu hết đều diễn ra vào ban đêm.
Thường thường là xả bắt đêm, ban đêm là khoảng 12 giờ tới 2 giờ sáng rồi. Họ hay xả lắm. Dạ. Trời, bóc là kinh khủng á, giờ có gió chứ không có gió là thôi chịu không nổi. Trước đó, hàng chục hộ nuôi trồng thủy sản tại đây đã bị thiệt hại nặng nề do tình trạng cá chết hàng loạt, nổi trắng bè.
Nguyên nhân được xác định là do 14 nhà máy chế biến hải sản trong khu vực đã xả thải trực tiếp ra.
cơ quan chức năng tỉnh bà rệ vũng tàu buộc các nhà máy chế biến hải sản trong khu vực đã bị thiệt hại nặng nề do tình trạng cá chết hàng loạt nổ trắng bè
Nhà máy tạm ngừng hoạt động để tiến hành thanh tra kiểm tra.
Sau đó một số nhà máy buộc phải dừng hoạt động, một số khác được tiếp tục nhưng hoạt động với 10% công suất.
Tuy nhiên, theo phản ánh của người dân thì những nhà máy trên hoạt động liên tục và xả thải vào ban đêm.
Được biết đây là hồ để xả lũ về mùa mưa, ngăn mặn xâm lấn đất nông nghiệp cho địa phương.
Nhưng từ lâu, người dân nơi đây vẫn thường gọi là hồ chứa nước thải.
Bởi ngoài công năng điều tiết thủy lợi thì hồ này đã trở thành nơi chứa nước thải của các nhà máy chế biến hải sản tại xã Tân Hải.